Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã chủ trì cuộc họp ra soát tiến độ chuẩn bị cho chương trình truyền hình phát thanh trực tiếp.
Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2020 sẽ diễn ra vào lúc 20 h ngày 17 tháng 10 tới đây.
Tính đến ngày 9 tháng 10, đã có 54 đơn vị tập thể cá nhân ủng hộ và đăng ký ủng hộ.
Với số tiền lên đến trên 467 tỷ đồng, đó là còn chưa kể số tiền 1.400 tỷ đồng.
Ngành ngân hàng đăng ký an sinh xã hội thực hiện trong năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định, chăm lo cho người nghèo là trách nhiệm của toàn Đảng, toàn xã hội.
Đề nghị các đầu mối cần tích cực vào cuộc, vận động các tập thể cá nhân ủng hộ.
và đăng ký ủng hộ chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo.
Nhằm huy động nguồn lực giúp đỡ cho người nghèo và chương trình an sinh xã hội.
Việc tổ chức thành công chương trình sẽ góp phần tạo sức lan tỏa.
Để chung tay ủng hộ người nghèo bằng những việc làm thiết thực nhất.
Trước đó, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng đã tiếp nhận số tiền 100 triệu đồng.
Để ủng hộ người nghèo từ Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Môi trường Nhật Việt.
Đơn vị vừa qua đề xuất cải tạo sông Tô Lịch thành công viên lịch sử văn hóa tâm linh Tô Lịch.
Qua đó, thể hiện tinh thần tương thân tương ái của cả cộng đồng dành cho người nghèo.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.